Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke Dubai ở thôn Đản Mỗ, xã Uy Nỗ vi phạm quy định về tập trung đông người.
Nhất là trong thời điểm các cơ sở kinh doanh có điều kiện chưa được hoạt động trở lại.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh vừa ra quyết định khởi tố đối với chủ quán karaoke Dubai.
Là Nguyễn Thị Mỹ Hạnh sinh năm 1993.
Theo báo cáo, vào tháng 11 năm 2021, khi tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Thành phố vẫn chưa cho phép các cơ sở kinh doanh karaoke mở đón khách để phòng ngừa dịch bệnh.
Nhưng chủ quán này vẫn bất chấp quy định tổ chức cho khách hát karaoke và bố trí nhân viên phục vụ tụ tập đông người.
Điều đáng nói, cơ sở này đã làm lây lan gần 10 trường hợp F, khiến tình hình dịch bệnh thêm phức tạp.
Khi mà em mở thì em cũng một phần là do chủ quan.
Do nghỉ dịch lâu rồi, do cũng muốn lợi nhuận nên là đã mở và em cũng không biết là xảy ra tình trạng dịch bệnh như hiện nay ạ.
Đây không phải là vụ việc duy nhất cố ý vi phạm về công tác phòng chống dịch.
Mà thực tế, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang nhiều trường hợp tương tự.
Tuy nhiên, phần lớn các vụ việc mới chỉ phạt hành chính.
Vì vậy, việc tăng nặng hình thức xử phạt là điều cần thiết.
Sau khi phát sinh các cái F0 thì làm lây lan cho rất nhiều người.
Và đến nay chúng tôi đã làm rõ được 30 trường hợp F0.
Trong đó có cả nhân viên, khách hát và cũng như những người liên quan khác.
Và cái thiệt hại nó gây ra cho công tác phòng chống dịch của.
Chi phí phòng chống dịch của nhà nước cũng như là của các cơ quan tổ chức là trên 150 triệu đồng.
Thì căn cứ vào cái vi phạm của cơ sở này.
thì cơ quan cảnh sát điều tra công nghiệp đông anh đã ra quyết định
Khởi tố vụ án vi phạm quy định về tập trung ở nơi đông người theo điều 295 Bộ luật Hình sự.
Việc xử lý đối với vụ việc trên thì sẽ nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch.
Và răn đe đối với những đối tượng nhen nhóm hoạt động đối với lĩnh vực karaoke.
Và những lĩnh vực khác trong phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch đến nay không phải là con số ít.
Nếu mỗi người dân ý thức hơn trong việc phòng chống dịch cùng cộng đồng sẽ.
Phần hạn chế các ca mắc covid 19, góp phần làm giảm gánh nặng cho nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh và điều trị cho các bệnh nhân.
Liên quan đến đường dây đánh bạc quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 2.150 tỷ đồng.
Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Điền.
Sinh năm 1975, trú tại thành phố Hải Phòng là đối tượng cầm đầu.
Cùng 15 đối tượng khác về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2020.
Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master.
Từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng.
Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác.
Quản lý và chịu trách nhiệm tính toán, giao nhận tiền thắng thua với con bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác nhận được nhóm này rất tinh vi.
Việc giao nhận các tài khoản cá độ bóng đá tính tiền thắng thua đều qua Viber.
Telegram nhằm tránh sự phát hiện và bị xử lý.
Tiền cờ bạc nhóm giao nhận trực tiếp bằng tiền mặt, một số đối tượng ở xa.
Thì chuyển qua tài khoản và thay đổi tài khoản giao dịch liên tục.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm phạm tội hoạt động có tổ chức.
Do các đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia.
Tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Của Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố 17 đối tượng ở các huyện thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tipclub.
Quá trình điều tra xác định nhóm này là đại lý cấp 2 hoặc thành viên.
Trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tipclub thuộc đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam cầm đầu.
Từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 12 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club.
Một cổng trò chơi đánh bạc trực tuyến hoạt động trái phép qua hệ điều hành Android.
iOS, Windows Phone sử dụng cho các thiết bị điện thoại di động thông minh.
Máy vi tính, máy tính bảng, các đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc.
Giao dịch mua bán rick cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với tổng số tiền lên đến vài trăm tỷ đồng. Hiện cơ quan.
Điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra, thu thập chứng cứ, xác minh mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến tội phạm cờ bạc, chiều qua Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã triệt phá một nhóm đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Và ghi lô đề với số tiền lớn, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo thông tin ban đầu, đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet và ghi số đề quy mô lớn, có nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động rộng.
Các đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau trong cả nước và câu kết chặt chẽ.
Số tiền các đối tượng sử dụng để cá cược bóng đá là khoảng 25 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai đối tượng Mìm Chí Lâm, Trần Hoàng Phong còn đứng ra nhận ghi lô đề của các con bạc.
Với số tiền giao dịch hàng ngày khoảng từ 70 cho đến 100 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phạm Sa Phương.
Trú tại phường 6, quận 6, tp Hcm về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào khoảng 23 h ngày 30 tháng 12 năm 2020, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra nhà nghỉ tại khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ.
Phát hiện Phương đang tổ chức cho 5 người thuê phòng trọ tại đây xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến ngày 14 tháng 1, Phương bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Quá trình điều tra xác định, Phương đã lên mạng tìm người có nhu cầu sang Campuchia làm việc.
Tập hợp lại ở thành phố Châu Đốc rồi liên hệ với nhóm đối tượng ở Campuchia đón để đưa vào công ty.
Mỗi người Phương được trả tiền công 500 usd.
Cơ quan công an xác định trong 2 ngày 26 và 28 tháng 12, Phương đã tổ chức cho 7 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Sa Phương 4 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
đám cháy lớn
Đám cháy lớn.
Khiến lửa khói bao trùm nhà xưởng một công ty bên trong khu công nghiệp ở phía tây bắc thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng trăm công nhân đang làm việc gần đó hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 rưỡi sáng nay tại công ty chuyên sản xuất thiết bị cách âm, cách nhiệt.
Rộng khoảng 10.000 m hai nằm trong khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, công ty này đang hoạt động.
Khu vực phát ra tiếng nổ bùng cháy dữ dội khiến cả trăm công nhân đang làm việc gần đó hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Lực lượng bảo vệ cùng công nhân tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Nhiều xe cơ giới tại chỗ cùng công nhân đã vận chuyển hàng chục tấn hạt nhựa, mút xốp cách nhiệt đưa ra ngoài đường.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh huy động xe chữa cháy cùng gần 100 cảnh sát từ nhiều đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Tại hiện trường, ngọn lửa lớn bốc cao, cột khói đen kịt cao hàng trăm mét, có thể quan sát thấy từ quận Tân Phú, Bình Tân.
Cho đến 11 giờ trưa, vụ hỏa hoạn được dập tắt, nhưng đám cháy đã làm 2.700 m2 nhà xưởng bị hư hại đổ sập.
Cảnh sát đã chữa cháy, ngăn và bảo vệ được 2.300 m2 khu vực văn phòng, một phần nhà xưởng và các công ty lân cận.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Công an phường.
An Hải Bắc, quận Sơn Trà đã tiến hành ập vào khách sạn Vivian có địa chỉ tại số 1 An Cư 6.
Bắt quả tang ba phòng có 17 nam nữ thanh niên đang bay lắc sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét từng phòng, công an thành phố phát hiện nhiều đĩa xứ có chứa ma túy tổng hợp dạng kentamin.
Qua làm việc với quản lý kiêm chủ hợp đồng đứng ra thuê khách sạn là Phạm Thanh Hưng, chú tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan công an nhận thấy khách sạn này được Hưng trang bị nhiều camera giám sát nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Qua thử test, 10 thanh niên dương tính với chất ma túy và hiện nay 5 thanh niên trong 3 phòng đã bị tạm giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và củng cố hồ sơ để xử lý hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng Phạm Thanh Hưng bị tạm giữ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Thông tin về vụ nghi ngộ độc thực phẩm ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Vào trưa ngày hôm qua ngày 29 tháng 12, người con gái thứ hai của ông Nguyễn Văn Sảng là chị Nguyễn Thị.
Tình, trú tại thôn Vĩnh Đồng, xã Ngọc Thanh đã qua đời.
Như vậy là từ ngày 26 tháng 12 cho đến nay đã có 4 người trong gia đình ông Sảng tử vong.
Hiện người con rể của ông Sảng cũng đã bị hôn mê sâu chưa rõ nguyên nhân.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 26 tháng 12 tại nhà của ông Nguyễn Văn Sảng ở thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Bữa cơm trưa có 9 người, gồm vợ chồng ông Sảng và gia đình của hai con gái là chị Nguyễn Thị Tươi cùng Nguyễn Thị Tình.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.